Ở xã Bình Dương, huyện Thăng Bình, tỉnh Quảng Nam, trong năm 2016 đã có hơn 200 hộ dân tự nguyện hiến đất và các công trình kiến trúc trên đất để mở rộng và nâng cấp tuyến đường bê tông DH2 Đông Trường Giang giai đoạn 1 với chiều dài gần 4 km.
Và hiện nay cũng tại xã Bình Dương lại có thêm hàng trăm hộ dân khác tự nguyện hiến đất và vật kiến trúc để giúp chính quyền địa phương tiếp tục nâng cấp, mở rộng đoạn đường hơn 3 km còn lại theo phương châm nhà nước và nhân dân cùng làm.
Dự án tuyến đường DH2 Đông Trường Giang có tổng chiều dài 7,5 km, rộng 7,5 m, được chia làm hai giai đoạn.
Trong đó giai đoạn 1 dài gần 4 km, kéo dài từ ngã tư chợ Lạc Câu giữa thôn 2 đến hết thôn 1, thi công năm 2016 đến nay đã hoàn thành và đưa vào sử dụng.
Tháng 4 năm 2017, giai đoạn 2 của dự án tiếp tục được triển khai với chiều dài hơn 3 km từ giữa thôn 2 đến hết thôn Cây Mộc.
Trong đó đoạn qua thôn Cây Mộc với chiều dài hơn 600 mét.
Đã có gần 60 hộ dân đã tự nguyện hiến gần 2.000 m2 đất ở, đất sản xuất cùng kiến trúc trên đất, ước tính tổng trị giá hơn 1 tỷ đồng.
tháng bốn năm hai nghìn mười bảy giai đoạn hai của dự án tiếp tục được triển khai với chiều dài hơn ba km từ giữa thôn hai đến hết thôn cây mộc

Khi tuyến đường bê tông này được đưa vào sử dụng sẽ tạo thuận lợi cho người dân trong xã đi lại, phát triển sản xuất.
Đồng thời góp phần quan trọng trong việc thúc đẩy kinh tế xã hội ở khu vực vùng đông huyện Thăng Bình và các huyện lân cận.